Công này. Ngay sau khi Quốc hội Hàn Quốc bỏ phiếu thông qua việc luận tội Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye.
Ngày hôm qua, hàng trăm nghìn người dân nước này đã tập trung ở thủ đô Seoul để kêu gọi bà Park Geun-hye từ chức ngay lập tức.
Ước tính có khoảng 500.000 người tham gia cuộc biểu tình. Đây là cuộc biểu tình thứ bảy trong nhiều tuần qua.
Tuy nhiên, cuộc biểu tình mới nhất có tính chất ăn mừng quyết định của Quốc hội ủng hộ kiến nghị luận tội bà Park Geun-hye.
Trong khi đó, một nhóm người ủng hộ bà Park, hầu hết là những người trên 60 tuổi.
Tập trung gần văn phòng tổng thống để phản đối quyết định luận tội bà.
Trước đó, ngày 9 tháng 12, Quốc hội Hàn Quốc đã thông qua kiến nghị luận tội Tổng thống Park Geun-hye.
Theo đó, bà Park ngay lập tức bị đình chỉ tạm thời chức vụ tổng thống.
Thủ tướng đương nhiệm Hwang Kyo-ahn đã thay thế bà Park tạm thời lãnh đạo đất nước.
Tòa án hiến pháp sẽ có thời hạn 180 ngày để xem xét và ra phán quyết cuối cùng đối với đề xuất luận tội tổng thống.
Theo Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syri, phiến quân thuộc Tổ chức Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng hôm qua đã tiến được vào thành phố cổ Palmyra ở miền đông Syri sau khi tấn công vào các khu vực ngoại ô của thành phố này.
Các tay súng nhà nước Hồi giáo IS đầu tuần này đã mở lại cuộc tấn công và đã tái chiếm được kho vũ khí các quận phía Bắc và phía Tây tại Palmyra.
Is đã chiếm giữ khu vực này trong 10 tháng trước khi quân chính phủ Syri chiếm lại hồi tháng 3.
Ngoại trưởng Mỹ John Kerry phát biểu sau cuộc họp ở Paris giữa các chính phủ ủng hộ phe đối lập Syri đã cảnh báo chính phủ nước này và Nga khi IS sắp chiếm được Aleppo.
Theo các nhà hoạt động nhân quyền, IS đã từng hủy hoại nhiều tượng đài, giết hại giám đốc khảo cổ chỉ trong 10 tháng chiếm được thành phố cổ này, nơi được UNESCO công nhận là di sản thế giới.
Cơ quan khí tượng học của Trung Quốc sáng sớm nay đã phát cảnh báo vàng khi một đợt khói mù mới dự kiến bao trùm khu vực rộng lớn ở nước này.
Nhiều nơi ở các tỉnh thành Bắc Kinh, Thiên Tân, Hà Bắc, Hà Nam, Giang Tây và một số khu vực khác cũng sẽ bị bao phủ bởi khói mù trong 2 ngày hôm nay và ngày mai.
Một số khu vực có thể bị ô nhiễm nặng nề. Dự báo một khối không khí lạnh vào đêm mai sẽ làm tan khói mù.
Trung Quốc có hệ thống cảnh báo thời tiết theo màu gồm 4 bậc, mức nghiêm trọng nhất là màu đỏ, tiếp theo là màu cam, vàng và xanh lơ.
Dù chính phủ đã nỗ lực chống ô nhiễm, tình trạng khói mù xảy ra ngày càng thường xuyên vào mùa đông ở miền Bắc, nơi thời tiết lạnh khiến người dân đốt than đá để sưởi ấm, đã làm tình hình càng thêm nghiêm trọng.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.